Làng Hội Am, xã Cao Minh, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng là một làng nghề truyền thống hơn 40 năm ươm cá giống.
Trong đó nghề nuôi cá chép nổi tiếng được nhiều người biết tới.
Từ nhiều ngày trước cho tới ngày hôm nay ngày 17 tháng 1, tức ngày 23 tháng Chạp âm lịch.
Trên những nẻo đường dẫn về Hội Am luôn nhộn nhịp những chuyến hàng của thương lái để thu gom cá chép.
Phục vụ cho nhu cầu của thị trường dịp Tết Ông Công Ông Táo. Dịp Tết Ông Công Ông Táo năm nay, làng Hội Am cung cấp ra thị trường trong và ngoài Hải Phòng hơn 30 tấn cá với giá trung bình từ 50 đến 60 nghìn đồng một kg.
Hội Am hiện chủ yếu tiêu thụ tại các chợ ở huyện Vĩnh Bảo, khu vực nội thành và các địa phương lân cận. Sau khi kéo cá lên, cá chép được vận chuyển bằng xe máy và xúc khí oxy để bảo đảm sống khỏe. Sau khi cúng, các gia đình phóng sinh ra ao, hồ, tiễn ông Công ông Táo về trời. Đối với làng nghề.
Hội Am thì trước ngày 23 tháng Chạp, nghĩa là từ ngày khoảng 18 là đã chuẩn bị cho cái đợt thu hoạch cái cá ông Táo Hồng Kông.
Để chuẩn bị phục vụ không những của thành phố Hải Phòng và các cái tỉnh khu vực phía Bắc.
Sản lượng của làng nghề cá giống Hội Am phục vụ cho cái ngày ông Táo ông Công ấy thì.
Năm nay thì khoảng trên 30 tấn mỗi một năm thì cũng tung ra thị trường là với cái lượng cũng rất là lớn và thu mang về một cái lợi nhuận kinh tế cũng rất là cao cho nhân dân của làng nghề.
Hội Am là làng nghề sản xuất nuôi cá giống từ nhiều đời nay.
Hiện cả làng có hơn 400 hộ nuôi cá giống.
Nghề nuôi cá giống nói chung, nuôi cá chép cung cấp ra thị trường Tết ông Công ông Táo nói riêng.
Giúp nhiều hộ làm nghề ở Hội An thoát nghèo, vươn lên làm giàu chính đáng trên mảnh đất quê hương.
Và đón một cái Tết đầy đủ, sung túc hơn.